Nhân kỷ niệm 89 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và nhân dịp Tết Kỷ Hợi năm 2019, sáng nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dâng hương tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại đền thờ Người trên núi Ba Vì, Hà Nội, theo truyền thống của dân tộc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng cùng các đồng chí lãnh đạo Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và các ban bộ ngành và một số tỉnh thành đã thành kính dâng hương tưởng nhớ tới công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lãnh tụ thiên tài của Đảng và nhân dân ta, người thầy vĩ đại của cách mạng Việt Nam, anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới.
Trước anh linh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng các đồng chí lãnh đạo các ban bộ ngành.
Địa phương và đồng bào đã thay mặt toàn Đảng, toàn dân và toàn quân, nguyện tiếp tục cùng đoàn kết vượt mọi khó khăn phía trước.
Tiếp tục đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, đưa đất nước bứt phá trong năm 2019.
Năm mà toàn Đảng, toàn dân và toàn quân kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc thiêng liêng của Người.
Góp phần tích cực từng bước thực hiện được mong muốn của người lúc sinh thời, sẽ xây dựng đất nước ta đàng hoàng hơn, to đẹp hơn.